Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh vừa bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Thị Ngọc Yến.
Sinh năm 1967, trú tại quận Bình Thạnh để điều tra xử lý về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày 6 tháng 8, Yến mua một sợi dây chuyền và một nhẫn bạc mạ vàng với giá 700.000 đồng.
Tại chợ Bà Chiểu, sau đó đem cầm đồ với giá 8 triệu đồng.
Đến ngày 8 tháng 10, Yến tiếp tục dùng thủ đoạn cũ để cầm chiếc lắc với giá trị là 3 triệu đồng.
Hẹn với chủ tiệm chiều cùng ngày sẽ quay lại cầm tiếp sợi dây chuyền.
Lúc này chủ tiệm nghi ngờ nên đã trình báo cơ quan công an. Đúng giờ hẹn Yến quay lại thì bị công an bắt giữ.